Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với tin tức COVID-19 trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bắc Giang.
Đến 12 giờ trưa ngày 29 tháng 10, tỉnh Bắc Giang đã phát hiện 13 người nhiễm COVID-19.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Luxshare ICT, khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên.
Số bệnh nhân này đều là công nhân, tại xưởng của các công nhân này có khoảng 4.000 công nhân.
Đây là ổ dịch mới được phát hiện từ 2 giờ sáng ngày 29 tháng 10, chưa xác định được nguồn lây.
9 tháng 10, tỉnh Bắc Giang phát hiện 13 người nhiễm COVID-19.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn Luxshare ICT, khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên.
Số bệnh nhân này đều là công nhân ở xưởng D, xưởng này có 4.000 công nhân.
Đây là ổ dịch mới được phát hiện từ 2 giờ sáng 29 tháng 10.
Chưa xác định được nguồn lây.
Các bệnh nhân lưu trú ở thôn Núi Hiểu, xã Quang Châu, thôn Vân Cốc 1, xã Vân Trung.
Tổ dân phố Ninh Khánh, thị trấn Nếnh cùng huyện Việt Yên.
Ngoài ra có nhiều bệnh nhân ở huyện Hiệp Hòa và Lạng Giang.
Hàng ngày đi làm bằng xe máy và xe đưa đón công nhân.
Hiện nay, các cơ quan chức năng đã bố trí cho toàn bộ công nhân làm ca đêm của xưởng D.
Ở lại nơi làm việc, nhanh chóng rà soát phân loại F1, F2, phun khử khuẩn.
Huyện Việt Yên tạm thời phong tỏa một số khu vực ở các thôn Núi Hiểu, Vân Cốc 1 và tổ dân phố Ninh Khánh.
Các xã Vân Trung, Quang Châu đã tạm dừng các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu, tập trung đông người. Ban chỉ
Đạo phòng chống dịch COVID-19. Đến thời điểm hiện tại, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang khẳng định không lập chốt kiểm soát.
Chỉ người từ vùng dịch đến dự sự kiện đông người, lưu trú mới phải xét nghiệm COVID-19.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang cho biết.
Chỉ những người dân từ Hà Nội và các tỉnh có dịch COVID-19 trong cộng đồng.
Khi về Bắc Giang tham dự các sự kiện đông người như hội họp, tiệc cưới.
Làm việc với các công ty, trường học và lưu trú lại mới yêu cầu giấy xét nghiệm PCR 72 giờ.
Hoặc test nhanh COVID-19 thời gian 48 tiếng.
Theo đó, việc đi lại tại Bắc Giang vẫn thông thoáng bình thường.
Tỉnh cũng không thiết lập chốt kiểm soát dịch trên các cung đường.
Trước đó, ngày 27 tháng 10, tỉnh Bắc Giang có văn bản hỏa tốc.
Về việc hướng dẫn tạm thời bổ sung.
Biện pháp xét nghiệm, cách ly y tế, phòng chống dịch COVID-19.
Đối với người đến và về từ thành phố Hà Nội và các địa phương có dịch trong cộng đồng.
Ngay sau khi tỉnh Bắc Giang xuất hiện nhiều ca dương tính.
Tại xã Thượng Lan, Việt Yên, có nguồn lây là một F0 đến từ thành phố Hà Nội.
Tại văn bản này, tỉnh Bắc Giang yêu cầu đối với người cư trú tại thành phố Hà Nội.
Và các tỉnh có ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng khi về hoặc đến tỉnh tham dự.
Những sự kiện đông người như hội họp, hội thảo, tiệc cưới.
Đám tang, họp mặt, tham gia các lớp học tập trung, tiếp thị, giao hàng.
Vào làm việc trong các khu, cụm công nghiệp, các nhà máy, xí nghiệp, trường học.
Phải có kết quả test nhanh COVID-19 âm tính trong 48 giờ.
Hoặc kết quả xét nghiệm RT-PCR âm tính trong 72 giờ.
Lý do, ngày 26 tháng 10 tại xã Thượng Lan, huyện Việt Yên.
Liên tiếp phát hiện các ca F0, nguồn lây được xác định là người.
Có 9 cán bộ được phân công làm các nhiệm vụ như y tế, hậu cần.
Trong khu cách ly, công dân được theo dõi sức khỏe nghiêm.
Trước mắt do chưa bố trí được bếp nấu nên người dân trong khu.
Vẫn được cung cấp thức ăn từ ngoài vào, đảm bảo dinh dưỡng và chế độ phòng chống dịch.
Tại khu cách ly cũng có mạng internet và màn hình TV phòng học.
Khi học sinh phải học trực tuyến.
Xã Thượng Lan hiện có 3 khu cách ly tại các trường mầm non, tiểu học.
Trung học cơ sở với sức chứa hơn 200 người và hiện đã có 127 người đang cách ly.
Xác định ổ dịch xã Thượng Lan là ổ dịch khá phức tạp.
Liên quan đến nhiều cán bộ huyện, xã, thôn.
Các trường học, công nhân và các hoạt động tập trung.
Tiếp xúc đông người trong những ngày vừa qua.
Nên huyện Việt Yên quyết tâm đẩy nhanh các biện pháp xét nghiệm.
Truy vết, áp dụng nghiêm ngặt các biện pháp cách ly.
Phong tỏa với mục tiêu loại bỏ dịch ra khỏi cộng đồng trong tháng 10.
Huyện thành lập tổ công tác hỗ trợ phòng chống dịch.
Gồm 11 thành viên, trực tiếp chỉ đạo công tác phòng chống dịch tại xã Thượng Lan.
Ông Nguyễn Văn Tình, Chủ tịch Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Việt Yên, tổ trưởng tổ công tác cho biết.
Để nắm bắt và chỉ đạo kịp thời công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Chúng tôi phân công nhiệm vụ theo lĩnh vực và địa bàn.
Mỗi đồng chí phụ trách một thôn.
Cứ 3 ngày lấy mẫu xét nghiệm gộp một lần đối với các ca F0 cùng hộ gia đình.
Riêng thôn Hạ, xã Thượng Lan ghi nhận nhiều F0.
Nên việc lấy mẫu được thực hiện 2 ngày mỗi lần và lấy mẫu đơn.
Các hộ có trường hợp F0, F1, F2 cũng thực hiện lấy mẫu xét nghiệm đơn.
Trong ngày 28 tháng 10, liên quan tới ổ dịch xã Thượng Lan.
Lực lượng y tế đã lấy được trên 3.100 mẫu.
Tính đến nay, tổng số mẫu được lấy là 18.691 người.
Trong ngày 2 Thân Văn Thuần, để ngăn chặn dịch lây lan.
Địa phương thực hiện nghiêm việc phong tỏa thôn Hạ của xã Thượng Lan.
Các xã Việt Tiến và Tự Lạn.
Tuyên truyền trên hệ thống đài truyền thanh và dừng các hoạt động tập trung đông người.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thiết yếu cho đến khi có thông báo mới.
Đồng thời, huyện tiếp tục thần tốc điều tra.
Truy vết các trường hợp F1, F2, F3.
Truy vết, lấy mẫu xét nghiệm trong khu phong tỏa.
Cách ly và xét nghiệm tầm soát toàn bộ các hộ dân xã Tự Lạn trong ngày 29 tháng 10.
Công an, Ban chỉ huy quân sự huyện.
Hỗ trợ xã Thượng Lan kiểm soát tại các chốt ra vào địa bàn.
Bên cạnh đó, huyện quyết định trưng dụng thêm 4 trường học làm khu cách ly tập trung.
Nâng tổng số khu cách ly của huyện lên con số 12 với.
Sức chứa hơn 600 người.
Thưa quý vị, tình hình diễn biến dịch ở Bắc Giang đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Để bảo vệ thành quả chống dịch, từng bước hướng tới trạng thái bình thường mới.
Mỗi người cần nâng cao ý thức tự bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Để cập nhật những tin tức COVID-19 nhanh nhất.
Mời các bạn hãy đăng ký kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Để nhận được thông báo khi có chương trình mới nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.